Ngày 19 tháng 12, thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức gặp mặt cán bộ quân đội nghỉ hưu cấp cao.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Với sự tham dự của hơn 2.000 cựu quân nhân trên địa bàn.
Tại buổi gặp mặt, các cựu cán bộ quân đội đã cùng nhau ôn lại những chặng đường lịch sử hào hùng vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn hoàn thành sứ mệnh cao cả của mình.
Luôn giữ vững nêu gương sáng về phẩm chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã trao hai huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và 19 huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba cho 28 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong quá trình huấn luyện phục vụ chiến đấu, xây dựng quân đội nhân dân, củng cố quốc phòng, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ.